Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày 19 tháng 8, ngày mà cách đây 76 năm.
Cuộc tổng khởi nghĩa của chúng ta giành thắng lợi.
Đây cũng là ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Ra đời trong giai đoạn đất nước còn nhiều khó khăn, chính quyền cách mạng còn non trẻ.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam được xây dựng, tôi luyện, lớn mạnh và trưởng thành.
Qua các cuộc kháng chiến chống kẻ thù xâm lược, giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Và công cuộc đổi mới, mở cửa, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Trải qua 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Dưới ánh sáng soi đường của chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh khó khăn nào, lực lượng công an nhân dân cũng luôn giữ vững phẩm chất.
Chính trị cách mạng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Mưu trí, dũng cảm, sáng tạo, nhạy bén, ra sức phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Lập nên nhiều chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc, tô thắm lên lá cờ truyền thống.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Xứng đáng là lực lượng được Đảng chọn, dân tin.
Phát huy truyền thống gắn bó máu thịt với nhân dân, dựa vào dân trong công tác chiến đấu.
Lực lượng công an đã thường xuyên đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, xây dựng nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh vững chắc tại địa bàn cơ sở.
Từ những hoạt động thiết thực của phong trào, mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngày càng gần gũi.
Gắn bó, sẵn sàng chia ngọt sẻ bùi cùng với nhân dân, được dân quý, dân thương, dân tin tưởng.
Hình ảnh người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trở thành biểu tượng của tính nhân văn sâu sắc, của niềm tin, sự lan tỏa trong toàn xã hội.
Và được khắc ghi trong lòng nhân dân.
Góp phần cùng cả nước vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.